Không chỉ ở Lâm Đồng, dù tình hình dịch bệnh ở Quảng Ngãi cũng đang vô cùng phức tạp.
Nhưng 35 thanh niên vẫn tụ tập ở trong nhà nghỉ.
Sáng ngày hôm qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã tiến hành test nhanh ma túy và covid mười chín đối với số đối tượng này.
Rất may là không có trường hợp nào dương tính với covid mười chín.
Tuy nhiên, 32 đối tượng trong đó dương tính với ma túy.
Dạng sáng ngày 9 tháng 7, lực lượng công an phát hiện một nhóm thanh niên nam nữ.
Đang tụ tập trong nhà nghỉ Phúc Thiện 1 do Võ Minh Ngọc làm chủ.
Tuy nhiên nhà nghỉ không hợp tác, khóa trái cửa bên trong, không cho lực lượng chức năng kiểm tra.
Lực lượng công an đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ vào bên trong.
Và xử lý 35 thanh niên nam nữ đang tụ tập có cả ma túy.
Bất chấp các quy định phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.